Sở Y tế tp Đà Nẵng cho biết tính đến chiều nay ngày 12 tháng 3, Đà Nẵng đã có kết quả xét nghiệm của 71 người có tiếp xúc với bệnh nhân thứ 35 và hai bệnh nhân người Anh.
Theo đó, tất cả các mẫu xét nghiệm đều âm tính với COVID-19.
Kết quả của các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân thứ 35 gồm mẹ chồng, chồng, hai em chồng, bố mẹ đẻ, em gái ruột, con, 5 đồng nghiệp và 12 cán bộ y tế tiếp xúc gần với bố chồng của bệnh nhân.
Hiện các trường hợp này vẫn được cách ly 14 ngày theo quy định.
Còn 46 kết quả còn lại là các trường hợp tiếp xúc với hai bệnh nhân người Anh là bệnh nhân thứ 22 và bệnh nhân thứ 23.
Hiện ngành y tế thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm đối với toàn bộ các trường hợp này.